Đoàn công tác của Ban Bí thư do đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư làm trưởng đoàn, làm việc với Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Yên Bái.
Để kiểm tra việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao những kết quả.
Mà tỉnh Yên Bái đã đạt được, công tác xây dựng Đảng, đổi mới bộ máy hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Tại Yên Bái căn cơ, bài bản, có chiều sâu.
Thời gian tiếp theo Yên Bái cần phải tập trung làm thật tốt đại hội cấp huyện.
Cần tiếp tục ra soát kỹ để sâu sắc hơn.
Sáng cùng ngày, đồng chí Trần Quốc Vượng dự và chỉ đạo Đại hội huyện Văn Yên lần thứ 16.
nhậm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đây là đơn vị được Tỉnh ủy Yên Bái chọn đại hội điểm cấp trên cơ sở.
Đồng thời thí điểm chủ trương bầu trực tiếp bí thư tại đại hội.